Trong trận mưa lũ vừa qua, hàng chục tấn thóc dự trữ của người dân huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam bị ngập ướt hư hại.
Hiện nay nước đã rút đi nhưng trời vẫn chưa có nắng nên thóc không thể phơi khô.
Nhiều hộ dân đang đứng trước nguy cơ thiếu lương thực.
Trước tình hình đó, Hợp tác xã Nông nghiệp Bình Đào thuộc xã Bình Đào, huyện Thăng Bình đã tổ chức sấy thóc giúp cho nông dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Huyện Thăng Bình là một trong những địa phương bị thiệt hại nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua.
Trong đó các xã như Bình An, Bình Trung, Bình Tú là những nơi gánh chịu nhiều tổn thất lớn.
Mưa lũ đã khiến hàng trăm tấn thóc khô của nông dân bị ngâm nhiều ngày trong nước, dẫn đến hư hại.
Trước tình hình đó, Hợp tác xã Nông nghiệp Bình Đào đã tổ chức xây lúa cho nông dân.
Việc làm trên của hợp tác xã đã được người dân đồng tình ủng hộ.

Theo lãnh đạo Hợp tác xã Nông nghiệp Bình Đào, trong 4 ngày vừa qua, đơn vị này đã tổ chức sấy trên 70 tấn lúa ướt của người dân.
Hợp tác xã đã huy động hết công suất, mỗi mẻ xấy được 15 tấn lúa, chạy suốt ngày đêm, nhưng vẫn không thể xấy được hết lúa của người dân mang đến.
Hợp tác xã thống nhất chỉ thu lại tiền than, tiền điện với giá 300.000 đồng trên mỗi tấn lúa, ngoài ra không thu thêm khoản nào khác.

Hiện mỗi ngày Hợp tác xã Nông nghiệp Bình Đào tiếp nhận và sấy khô hàng chục tấn thóc bị ướt của người dân trên địa bàn huyện Thăng Bình và các vùng lân cận.
Việc làm này không chỉ giúp cho người dân vùng lũ phần nào giảm được bớt thiệt hại, mà còn thể hiện được tình người trong lúc khó khăn hoạn nạn.